Trong phiên họp thường kỳ của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh tháng 11, Sở Xây dựng tỉnh Tây Ninh đã trình lên Ủy ban nhân dân tỉnh đồ án quy hoạch phân khu tỷ lệ 1 trên 2.000 đô thị khu đô thị cửa khẩu Sa Mát thuộc khu kinh tế cửa khẩu Sa Mát, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, điều chỉnh quy hoạch đến hết năm 2020.
Cụ thể, quy mô nghiên cứu của đồ án là 728 hecta theo quy hoạch chung được duyệt, trong đó diện tích trồng lấn rừng khoảng 33 hecta, diện tích lập quy hoạch là 330,95 hecta gồm khu vực cửa khẩu, khu đô thị cửa khẩu và diện tích đất dự trữ phát triển là 364,05 hecta.
Nội dung đồ án nhằm điều chỉnh quy mô khu đô thị cửa khẩu Sa Mát phù hợp với tình hình thực tế, đảm bảo tính khả thi trong triển khai thực hiện.
Đồng thời tạo điều kiện để tháo gỡ các vướng mắc, khó khăn, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế cửa khẩu.